Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, những ngày qua đã có biết bao câu chuyện đẹp.
Về những người chiến sĩ công an hỗ trợ, chia sẻ khó khăn với người dân.
Và câu chuyện về chuyến xe đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông Tây Bắc đưa đôi vợ chồng già về.
Sau khi tiêm vaccine cũng là một câu chuyện đẹp để mỗi chúng ta đều cảm nhận được một sự ấm áp, bình dị.
Sau khi tiêm vaccine ngừa Covid 19 hơn một ngày lại có sẵn bệnh tiền sử là hạ canxi.
Bà Võ Thị Hồng Yến cảm thấy mệt mỏi, khó thở nên được chồng đưa tới bệnh viện Xuyên Á, huyện Củ Chi để được bác sĩ thăm khám.
Đến lúc ra khỏi bệnh viện thì đã gần 23 giờ khuya.
Đang trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 nên hai vợ chồng bà không thể đón xe về nhà vào lúc này.
Giữa sự lo lắng về sức khỏe lại không biết làm cách nào để vượt hơn 10 km về nhà thì điều bất ngờ đã tới với đôi vợ chồng lớn tuổi này.
Nhờ mấy chú là bắt xe giùm, bắt xe giùm.
Mà nếu mà không được á thì xin ngủ lại.
Mà xin ngủ lại mà không được nữa là đi bộ.
Tại vì giờ chỉ ba cái phương án đó thôi.
Chứ giờ đi bộ mình nghĩ là đi bộ về tới đâu hay tới đó.
Mà không ngờ là mấy chú lại đưa xe về, lấy xe đưa về giùm.
Mừng là mừng là muốn khóc luôn á.
Thẳng là vậy, mừng là muốn rớt, muốn khóc luôn á.
Hai chiến sĩ cảnh sát giao thông mà ông Hải, bà Yến nhận được hỗ trợ là Đại úy Phạm Văn Sang và Đại úy Lê Nguyễn Hoàng Sơn.
Thuộc trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Vào lúc gần 23 giờ khuya ngày 7 tháng 8, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch trên tuyến quốc lộ 22 đối diện bệnh viện Xuyên Á.
Thấy hai người lớn tuổi dìu nhau vẻ mệt mỏi nên hai chiến sĩ cảnh sát giao thông lại gần hỏi thăm.
Qua chia sẻ thì mới biết hai vợ chồng vừa rời bệnh viện và không có cách nào để về nhà.
Không chút do dự, ngay lập tức một trong hai chiến sĩ đã điện xin ý kiến chỉ huy.
Và phương án dùng xe chuyên dụng đưa vợ chồng bà Yến cũng được quyết định trong tích tắc.
Được sự đồng ý của ban chỉ huy.
Chúng tôi dùng xe ô tô đặc chủng chở ông bà về tới địa chỉ nhà Hóc Môn.
Trên đường đi, chúng tôi cũng được ông bà gửi lời cảm ơn, thăm hỏi chúng tôi.
Qua đó thì chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi trong công việc khi mà được giúp ích ông bà về tới địa điểm an toàn.
Nghe cái câu nói của chú trưởng đó, chú nói một câu là.
Thôi tạo điều kiện lấy xe chở cho hai ông bà già về đi, chứ đêm hôm thì không thể nào bắt xe được.
Thì đó là tôi nghe được câu nói đó còn hơn là tôi bắt được một cục vàng.
Tại vì hiện tại bây giờ mình có tạo ra tiền cỡ nào đi nữa cũng không xài được khi mình lâm trọng bệnh.
Đây là lần đầu tiên tôi được một cái niềm rất là sung sướng là tôi trong cái lúc mà tôi chới giới mà được mấy chú hỗ trợ, rất là cảm ơn.
Chú đưa về tới nhà rồi động viên gia đình vợ chồng thôi ráng giữ sức khỏe, thì đó là một cái mà tình cảm rất là thân thiết.
Thì không biết lấy cái gì để.
Diễn tả được cái cảm xúc của vợ chồng tôi thì thôi, nhân đây tôi cũng nhờ báo đài là cho tôi gửi lời cảm ơn tất cả các chú trong cái chốt Tây Bắc đêm hôm đó.
Không riêng mà tôi cũng chúc cho các chú có nhiều sức khỏe để mà phục vụ nhân dân.